Theo số liệu mới nhất từ Bộ Y tế, đến 18 giờ ngày hôm nay, số người nhiễm bệnh viêm đường hô hấp do chủng mới của virus corona nCoV là 14.642 trường hợp, trong đó đã có 305 người tử vong.
Dịch xuất hiện trên 26 quốc gia vùng lãnh thổ bên ngoài lục địa Trung Quốc.
Trước các diễn biến phức tạp mới của dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus nCoV gây ra, hôm nay ngày 2 tháng 2.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có công điện gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và thủ trưởng các đơn vị thuộc bộ về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Công điện nêu rõ, các đơn vị, doanh nghiệp tổ chức sử dụng lao động là người nước ngoài tại các địa phương tạm dừng tiếp nhận lao động từ Trung Quốc về quê ăn Tết.
Quay trở lại Việt Nam làm việc và lao động là người nước ngoài di chuyển qua các vùng dịch trong thời gian công bố dịch bệnh.